Để giúp các nhà sản xuất và nông dân có kênh tiêu thụ sản phẩm, doanh nghiệp xây dựng thương hiệu bảo đảm an toàn chất lượng.
Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ Nông nghiệp Tp Hcm vừa tổ chức các hoạt động nhằm kết nối nhà sản xuất với đơn vị thu mua nông sản trên địa bàn.
Hiện nay một số hợp tác xã như Tân Thông Hội, hợp tác xã chăn nuôi heo an toàn Tiên Phong, hợp tác xã Phước An.
Và các nhà thu mua như công ty Vissan, siêu thị Co.opmart, Lotte, công ty Sông Xanh đã có thể trao đổi trực tiếp để xác định những giải pháp tốt hơn.
Trong quá trình sản xuất sản phẩm đúng theo yêu cầu của nhà tiêu thụ.
Về phía nhà sản xuất có điều kiện tìm hiểu về quy trình tiếp cận, cung ứng hàng cho siêu thị và phương thức thanh toán.
Về tiêu chí sản phẩm nông nghiệp tiếp cận với kênh mua sắm.
Về phía đơn vị thu mua đưa ra tiêu chí đầu tiên và cũng là bắt buộc, đó là sản phẩm phải đạt chứng nhận VietGAP, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ngoài ra phải đảm bảo đủ nguồn hàng cung cấp theo hợp đồng ký kết để việc kinh doanh của đơn vị được xuyên suốt.
Có sản phẩm cung cấp đủ nhu cầu khách hàng.
Ngoài sự hỗ trợ của nhà nước, của ngành nông nghiệp, doanh nghiệp cần có sự vận động theo hướng phát triển sản phẩm hiện đại.
Đảm bảo nguồn hàng cung ứng tốt trên thị trường.